Những năm gần đây, với việc ban hành các văn bản quy định của Ủy ban Nhân dân thành phố về quy chế quản lý, sử dụng nhà biệt thự cũ được xây dựng từ trước năm 1900.
Tình trạng các tổ chức cá nhân đang quản lý sử dụng nhà biệt thự thuộc danh mục đã cơ bản chấp hành các quy định.
Tình trạng tự lấn chiếm diện tích sân chung lối đi chung, việc tự ý phá rỡ, cải tạo xây dựng không phép nhà biệt thự đã cơ bản được ngăn chặn.

Theo các cái khi mà người dân, các tổ chức cá nhân có nhu cầu sửa chữa cải tạo thì là đều phải thực hiện theo quy chế 52.
Thế thì từ ngày có cái quyết định 52 thì hạn chế rất là nhiều các cái tình trạng mà cải tạo biệt thự xây dựng không phép, phá dỡ biệt thự không phép đều có giao.
Nhất là từ khi thanh tra xây dựng đã được chuyển về giao cho các quận huyện quản lý, điều hành cái đội thanh tra xây dựng.
Thì cái công tác quản lý trật tự xây dựng về lĩnh vực biệt thự tăng cải thiện rất là rõ rệt.
Khung cảnh bừa bộn, rác thải kèm những vật dụng hư hỏng đổ nát nằm ngổn ngang.
Cách đây hơn 5 năm, tòa biệt thự theo kiến trúc Pháp cổ số 107 Trần Hưng Đạo, quận Hoàn Kiếm thuộc sự quản lý sử dụng của Tổng công ty Đường sắt Việt Nam.
Bất ngờ đổ sập làm hai người chết, nhiều người bị thương.
Sáu hộ dân sống trong biệt thự và xung quanh phải sơ tán.
Từ đó đến nay, căn nhà cùng diện tích khu vực xung quanh bị rào kín.
Không phá bỏ, không xây mới, không sửa chữa và không dọn dẹp. Bây giờ nó xuống cấp.
Nó nghiêng thì mình cũng không nhìn thấy hàng ngày nhưng mình thấy thực tế là nó có nghiêng. Để tí cháu đứng góc này cháu nhìn thấy góc kia nó nghiêng luôn. Từ ngày giờ nó cứ như thế. Chứ nếu mà nó mà lún nữa thì con nó sập rồi. Ngôi biệt thự kiểu Pháp gồm 2 tầng ở, một tầng tum, nằm trên khu đất rộng hơn 1.000 m2, vị trí đẹp với hai mặt phố, có mặt chính nằm ở phố Hàng Bài, một mặt thuộc đường Trần Hưng Đạo.
Nhìn toàn cảnh nơi đây giống như một tòa lâu đài nằm im lặng giữa nhịp sống hối hả của thành phố.
Đây vốn là trụ sở làm việc của một cơ quan nhà nước, sau đó đã đổi địa điểm.
Nhìn từ bên ngoài, ngôi biệt thự bị bong chóc nham nhở.
Trên các bức tường rêu mốc nghiêng ngả xuất hiện những vết nứt rộng.
Sự dùng dằng giữa bảo tồn và xây mới vẫn chưa có hồi kết.
Nhiều ngôi biệt thự trăm năm tuổi trở thành nhà hoang giữa lòng thành phố.
Bây giờ mình rà soát, mình bảo nó là.
Là loại 1, nhưng mà tự dưng sau độ vài ba tháng người ta lại báo.
Người ta lại bảo ôi nó bị hỏng hết rồi, nó bị hỏng hết bên trong rồi.
Mối miếc nó sông hết rồi thì phải hạ xuống loại 2.
Thế xong độ vài ba tháng nữa lại bảo nó hỏng thật sự rồi thì lại xuống loại 3.
Thế thì tất cả cái sự xuống cấp ấy cần phải có cái giám sát, theo dõi và quản lý.
Thậm chí là bằng công nghệ thì mình mới bảo tồn được.
Cái thứ hai là mình phải có một cái.
Cái cách hay là một cái quỹ để mà bảo tồn.
Những cái mà biệt thự mà thật sự có giá trị và cao thì mình phải có một cái nguồn kinh phí để mà bảo tồn.
Thế còn có những cái biệt thự mà cho phép doanh nghiệp người ta tham gia vào.
Thì mình cũng phải có cái quy chế sử dụng.
Nó như thế nào?
Được phép làm cái gì, không được phép làm cái gì, tức phải có quy chế.
Thì nó rõ ràng thì mới có thể giữ gìn được cái quỹ biệt thự này.
Cái quyền tài sản là cái quan trọng phải đưa được hàng đầu. Nếu.
Muốn bảo tồn biệt thự thì người nhà nước đứng ra bảo tồn biệt thự.
Thì nhà nước phải thực hiện quyền tài sản, tức là thu hồi toàn bộ biệt thự và thống nhất một cái đơn vị quản lý tài sản.
Chứ không để manh mún cho các phân cho các đơn vị, phân cho các địa phương.
Như vậy thì người ta coi đó là tài sản và người ta sẽ biến nó trở thành tiền bạc để làm những việc khác.
Biệt thự kiến trúc Pháp được xem là những công trình có giá trị vật thể cụ thể.
Phản ánh lịch sử kiến trúc một giai đoạn hình thành thủ đô.
Đối với nhiều người dân Hà Nội.
Biệt thự cổ không chỉ đứng số 1 về mặt kinh tế.
Mà còn hàm chứa những giá trị không thể đo đếm về lịch sử, văn hóa, kiến trúc.
Trong khi chính quyền đang tìm giải pháp để bảo tồn.
Thì các ngôi biệt thự cổ đang xuống cấp nghiêm trọng trước tác động của thời gian.
Và đặc biệt là tác động của con người.
Thực tế có không ít biệt thự cổ đã bị phá rỡ để xây dựng các công trình mới.
Theo ý kiến của nhiều nhà nghiên cứu văn hóa, kiến trúc sư.
Nếu không có những hành động cụ thể kịp thời.
Thì những ngôi biệt thự mang nhiều giá trị này sẽ chỉ còn lại trong ký ức.
Việc phá hủy các biệt thự cũ để sử dụng đất vào các mục đích thương mại khác.
Sẽ mang lại giá trị kinh tế.
Tuy nhiên, điều này sẽ đánh mất những giá trị về lâu dài.